Chỉ vì mâu thuẫn rất nhỏ giữa hai nhóm thanh niên để rồi một người phải đánh đổi tính mạng.
Còn người kia chắc chắn sẽ phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Có thể thấy trong những năm gần đây thì tình hình tội phạm giết người.
Nhất là giết người do mâu thuẫn cá nhân trong sinh hoạt cộng đồng đang có những diễn biến bất thường.
Thực trạng này đã gây tâm lý hoang mang cho người dân, bức xúc trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng trực tiếp tới tình hình an ninh trật tự.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sẽ có những phân tích về vấn đề này.
Từ mâu thuẫn nhỏ giữa một số người tại một quán cà phê, đối tượng Ngô Văn Cương, trú xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi, sau khi nghe tin chú ruột bị ăn hiếp, đã dùng gậy đánh ông Nguyễn Phương, 48 tuổi, gây thương tích nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu. Cả có một cái đà. Còn tại Nghệ An, chỉ xuất phát từ sự việc bị nhắc nhở do đi làm muộn, Lê Văn Hồng đã dùng xà cây đâm vào sườn trái ông Nguyễn Ngọc Hòa, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Hiện tại thì cái đang để tôi để lại hiện tại.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ án mạng xảy ra trong thời gian vừa qua.
Mà nguyên nhân xuất phát chỉ từ những mâu thuẫn rất nhỏ.
Trong thực tiễn thì có rất nhiều những vụ án giết người là giữa thủ phạm và nạn nhân có tiền đề quan hệ với nhau là như vậy.
Nó xuất phát từ cái chỗ là từ các cái mối quan hệ trong sinh hoạt, trong công tác, trong làm ăn, vân vân.
Có thể phát sinh.
Những cái nó không bình thường, phát sinh những cái động cơ mục đích từ một phía hoặc là từ hai phía.
Nó xuất phát từ những cái động cơ mục đích không trong sáng, mà từ đấy nó làm cho cái mối quan hệ mâu thuẫn.
Và cái mâu thuẫn ấy không được giải quyết thì nó có thể nó sẽ trầm trọng hơn.
Theo báo cáo từ cơ quan công an các địa phương, từ năm 2011 đến năm 2015.
Cả nước xảy ra 6.700 vụ án giết người.
Trong đó có tới 6.200.
Vụ do mâu thuẫn cá nhân trong sinh hoạt cộng đồng, chiếm 93% tổng số vụ giết người.
Điều đáng nói, mặc dù thời gian qua, số vụ giết người do mâu thuẫn cá nhân từng bước được kiềm chế.
Nhưng tính chất phức tạp, mức độ nghiêm trọng không giảm, đã gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Để bảo vệ an toàn cho mình thì tội phạm đã rất chú trọng và quan tâm đến việc hoàn thiện khâu che giấu tội phạm.
Và để làm được điều đó.
Tội phạm đã cố gắng để sử dụng mọi cái phương thức như thể là giết người, đốt xác, giết người chặt ra làm nhiều mảnh.
Phi tang xác hoặc là thậm chí là thủ tiêu những người làm chứng, vân vân.
Thì cái đó làm cho tội phạm giết người có nguyên nhân xã hội đặc biệt phức tạp.
Phần lớn đối tượng gây ra những vụ án mạng lại là những lao động bình thường, không thuộc diện quản lý của lực lượng công an.
Do đó gây ra nhiều khó khăn trong công tác phòng ngừa, điều tra và.
Xử lý. Thực tế này đang đòi hỏi lực lượng cán bộ ngay từ cấp cơ sở phải làm tốt công tác nắm tình hình.
Phát hiện những bức xúc, mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân để có biện pháp hóa giải kịp thời.
Chúng tôi cũng thường xuyên phối hợp với cả thôn bản nắm bắt tình hình và giải quyết các vụ việc nhỏ.
Không để xảy ra các vụ việc nó phức tạp và nó kéo dài.
Tội phạm nói chung, tội phạm giết người nói riêng, nó là một hiện tượng xã hội tiêu cực.
Mà để giải quyết được một hiện tượng xã hội thì chúng ta phải sử dụng sức mạnh của toàn bộ xã hội tham gia.
Thì chúng ta mới có thể giải quyết được.
Chính vì vậy mà rất cần có sự chung tay của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và các cái tổ chức xã hội.
Trên thực tế, phần lớn các vụ trọng án đều được các cơ quan công an điều tra khám phá nhanh.
Bắt giữ và xử lý đối tượng một cách kịp thời.
Tuy nhiên, hậu quả để lại không chỉ gây thiệt hại lớn về người.
Mà còn gây hoang mang lo lắng trong cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Do vậy, công tác ngăn chặn phòng chống loại tội phạm này vẫn đang được đặt ra cấp bách đối với các cơ quan chức năng.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập đến vấn đề này trong các bản tin sau.